Thời gian gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện rất nhiều video hướng dẫn trị bệnh cột sống, cổ vai gáy.
Bằng cách nắn bẻ xương khớp kèm theo những tiếng rắc rắc đã tai, thu hút rất nhiều lượt xem và tương tác.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, phương pháp này có thể gây ra những hậu quả khó lường.
Theo Phó Giáo sư Vũ Thị Thanh Thủy, trưởng khoa cơ xương khớp Bệnh viện Đông Đô cho biết.
Bẻ khớp xương bản chất là phương pháp dùng trong vật lý trị liệu, tiền đề của nó được gọi là chiropractic.
Đây là một cách điều trị tích cực không dùng thuốc.
Các bác sĩ chuyên môn sẽ dùng tay hoặc các thiết bị phụ trợ để nắn chặt khớp.
Vùng được nắn xương khớp nhiều nhất là cột sống và các khớp.
Được biết, các nghiên cứu ở Mỹ và châu Âu đã chứng minh rằng chiropractic là phương pháp điều trị bảo tồn an toàn.
Hiệu quả cao trong điều trị nhiều bệnh lý cơ xương khớp, cột sống như thoát vị đĩa đệm, thoái hóa cột sống.
Gai cột sống, viêm khớp, đau thần kinh tọa.
Đây cũng là phương pháp rất phổ biến tại Mỹ và các nước tiên tiến.
Tuy nhiên, không phải ai cũng có thể thực hiện tùy tiện vì nguy cơ gây chấn thương đến cột sống và xương khớp.
Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Châu, chủ nhiệm khoa nội cơ xương khớp, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết.
Trong các hoạt động hàng ngày, khớp là những cơ quan vận động rất nhiều.
Do đó xảy ra tình trạng làm mỏi khớp.
Những động tác bẻ khớp tạo cho người ta cảm thấy thoải mái ngay, nếu làm ở mức vừa phải thì sẽ không ảnh hưởng gì.
Thế nhưng khi sử dụng việc bẻ khớp là một phương pháp liệu trình thì nó lại là điều khác.
Bởi vì nếu như không cẩn thận, gặp phải những người không có chuyên môn thì xảy ra các vấn đề nặng hơn.
Lúc đó bệnh sẽ trở nên nặng, điều trị rất khó.
Vậy nên bệnh nhân có các bệnh về xương khớp nên đến thăm khám, gặp bác sĩ chuyên khoa để có liệu trình phù hợp, tránh tiền mất, tật mang.
Tiếng kêu rắc rắc gây thích thú thực ra chỉ là một trải nghiệm tâm lý.
Trên thực tế, khi các bác sĩ chuyên khoa thực hiện thao tác nắn chỉnh có thể không tạo ra âm thanh, nhưng không có nghĩa là việc nắn chỉnh không hiệu quả.
Tuy nhiên, nếu cố gắng xoay vặn, thực hiện các động tác không đúng kỹ thuật để tạo ra âm thanh rắc rắc sẽ mang đến nhiều hậu quả đáng ngại.
Các chuyên gia khuyến cáo, việc tự ý bẻ xương khớp như khớp ngón tay, cột sống, khớp cổ là một trong những thói quen xấu làm giảm tuổi thọ của xương khớp.
Điều này khiến cho các khớp ngày càng to lên, đồng thời có thể gây ra những tổn thương như bong gân, giãn dây chằng, trật khớp, làm sụn khớp nhanh bào mòn và đẩy nhanh quá trình lão hóa.